Cáo trạng xác định trong kỳ thi tuyển công chức năm 2017-2018 của tỉnh Phú Yên.
Bị can Phạm Văn Dũng, nguyên Phó Giám đốc Sở Nội vụ và Lê Tuấn, nguyên trưởng phòng tổ chức công chức viên chức thuộc Sở Nội vụ.
Đã trưng tập Vũ Thị Thái Hòa, cán bộ Sở Nội vụ và Trần Thị Diệu, Huỳnh Thị Thu Phượng.
Không phải là ủy viên ban ra đề thi tham gia đọc, hoàn chỉnh bộ đề thi rút gọn của các nhóm ngành là tài liệu bí mật nhà nước.
Sau đó Hòa đã chép dữ liệu các bộ đề thi rút gọn từ thẻ nhớ do Lê Tuấn đưa để gửi cho Nguyễn Ngọc Kim.
Nhân viên văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên để Kim sử dụng khi đi thi.
Kim đã đưa cho Hòa 120 triệu đồng. Các bị can khác thì lợi dụng chức vụ quyền hạn để tác động nâng hạ điểm 29 bài thi.
Riêng bị can Đặng Thị Quế, vợ ông Dũng đã trục lợi hơn 27 triệu đồng và hai cái áo trị giá hơn 1,3 triệu đồng.
Nhằm tác động để chồng giúp đỡ một thí sinh trúng tuyển trong kỳ thi.
Còn tại Quảng Trị, lực lượng công an cũng vừa phát hiện thu giữ 16.000 viên ma túy tổng hợp chứa trong hai bao tải bỏ bên đường.
Vào lúc 7 giờ sáng ngày 25 tháng 3 tại đường Nguyễn Hoàng thuộc tiểu khu 3, thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong.
Lực lượng chức năng trong khi thực hiện nhiệm vụ tuần tra đã phát hiện bên lề đường có hai bao gai màu vàng.
Kiểm tra hai bao gai phát hiện bên trong có nhiều gói mì tôm, miến và rau.
Ở giữa có 8 gói ni lông màu trắng có chứa 16 viên ma túy tổng hợp.
Hiện cơ quan chức năng đã lập biên bản vụ việc và tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Mở rộng chuyên án liên quan đến đường dây mua bán 2,7 triệu lít xăng dầu giả.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Bình Phước khám xét nhiều cây xăng trên địa bàn những địa phương này.
Theo đó, lực lượng công an đã khám xét 16 điểm kinh doanh xăng dầu.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Thanh Bình, công ty Thanh Bình.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xăng dầu Tài Lộc.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại sản xuất Quốc Khánh.
Trên địa bàn tp hcm và tỉnh Bình Phước.
Công an khám xét trạm dừng chân tại Bình Phước.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại sản xuất Quốc Khánh.
Ở thôn 2, xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu, hóa đơn chứng tử.
Liên quan đến đường dây sản xuất, mua bán xăng giả do Phan Thanh Hữu cầm đầu.
Toàn bộ tài liệu đã được niêm phong để phục vụ cho công tác điều tra.
Lực lượng công an đã lấy mẫu xăng tại các điểm kinh doanh xăng dầu.
Để kiểm nghiệm chất lượng.
Cháy nổ xe ô tô ở một số địa phương.
Khiến nhiều chủ phương tiện và lái xe cảm thấy bất an. Tình trạng.
Cháy nổ xe xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Nhưng sự chủ quan của một bộ phận chủ xe, tài xế.
Chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến các sự cố xảy ra khá phức tạp.
Trước thực trạng này, việc quy định các xe ô tô phải trang bị bình chữa cháy.
Thiết bị cứu nạn là rất cần thiết.
Và mới đây, Bộ Công an đã có những điều chỉnh về quy định trang bị bình chữa cháy.
Thiết bị cứu nạn với các loại phương tiện.
Theo đó, việc trang bị bình chữa cháy và phương tiện cứu nạn.
Là yêu cầu bắt buộc đối với loại xe ô tô từ 10 chỗ trở lên.
Ngày 16 tháng 3, chiếc xe khách giường nằm biển kiểm soát 47B.
Lưu thông trên đường Hồ Chí Minh.
Theo hướng từ huyện Ngọc Hồi đến thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Khi xe đến địa phận thị trấn Pleikon thì bất ngờ bốc cháy.
Ngày 17 tháng 3, tại Đà Nẵng.
Khi đang lưu thông trên đường, chiếc xe ô tô 16 chỗ.
dùng để chở quan tài của dịch vụ tang lễ bất ngờ bốc cháy.
Phát hiện sự việc, tài xế đã đạp cửa để thoát thân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Thanh Khê.
Nhanh chóng điều hai xe chữa cháy đến hiện trường, dập tắt đám cháy sau 45 phút.
Theo các chuyên gia, nguy cơ cháy nổ đối với phương tiện xe khách.
Là rất lớn, bởi phương tiện này thường xuyên hoạt động với cường độ cao.
Trong khi các chủ phương tiện xe khách, xe du lịch.
Hầu hết đều lắp.
Thêm các thiết bị điện đấu nối tùy tiện.
Gây nguy cơ chập điện và cháy nổ rất lớn. Đối với phương tiện xe khách là những phương tiện mà có cái thời gian khai thác.

Chính vì vậy mà cái nguy cơ cháy nổ nó.
Là cao. Vì vậy mà cái quy định mà trang bị bình cứu hỏa cũng như búa phá cửa sự cố để thoát hiểm trong các trường.
Từ ngày 10 tháng 1 năm 2021, Nghị định 136 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật phòng cháy và chữa cháy.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng cháy chữa cháy.
Chính thức có hiệu lực với nhiều điểm mới phù hợp với thực tiễn.
Theo đó, với phương tiện ô tô từ 10 chỗ trở lên.
Bắt buộc phải trang bị bình cứu hỏa và búa phá kính.
Rõ ràng, đây là những quy định đem lại sự an toàn.
Cho chính chủ xe và hành khách trên xe. Thông tư 148 này sẽ thay đổi là không bắt buộc trang bị các phương tiện là bình chữa cháy xách tay đó trên các xe ô tô từ 4 chỗ đến 9 chỗ, mà chỉ bắt buộc đối với các phương tiện xe ô tô từ 10 chỗ trở lên. Đấy. Bởi vì xe ô tô từ 10 chỗ trở lên thì cái vị trí gá lắp và để.
Cái bình chữa cháy đây nó cũng thuận lợi. Tuy nhiên bên cạnh đó thì theo tôi thì cái việc là không bắt buộc đối với xe ô tô từ 4 chỗ đến 9 chỗ, tuy nhiên vẫn khuyến cáo người dân nếu như có thể thì vẫn nên trang bị những cái phương tiện này trên xe của mình để chủ động có cái phương tiện chữa cháy để dập cháy ngay từ giai đoạn mới phát sinh. Quy định là bắt buộc, nhưng hậu quả và những thiệt hại nghiêm trọng.
Từ các vụ cháy xe ô tô xảy ra thời gian vừa qua.
Chính là những bài học đắt giá.
Do đó, các chủ phương tiện và tài xế.
Hãy nghiêm túc chấp hành quy định về an toàn phòng chống cháy nổ.
Thay vì chỉ chấp hành theo kiểu đối phó với lực lượng.
của các phương tiện chữa cháy
đối phó với lực lượng chức năng
Chuyển sang bước đầu tiên của giai đoạn 4.
Ở giai đoạn này, lực lượng cứu hộ tập trung tìm kiếm.
Tại các bãi bồi phía hạ lưu đập thủy điện Rào Trăng Ba.
Trong đó ưu tiên tìm tại bãi bồi.
cách hiện trường sạt lở khoảng 300 mét.
Trong ngày hôm qua, lực lượng cứu hộ.
Đã huy động máy đào, máy xúc.
Cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Và công an tỉnh tiến hành nắn dòng và tìm kiếm.
Bên cạnh đó, lực lượng công an.
Cũng đã sử dụng camera chuyên dụng.
Để tìm kiếm dưới lòng sông.
Một số người nhà các công nhân đang mất tích.
Cũng được lực lượng chức năng hỗ trợ đưa đến hiện trường.
Sau một ngày tìm kiếm.
Thì các lực lượng tìm kiếm vẫn chưa tìm được thi thể nào.
Tuy nhiên đã tìm thấy.
Một số vật dụng cá nhân của các công nhân.
Các lực lượng cũng đang tích cực tập trung tối đa.
Để tiến hành tìm kiếm.
Từ ngày 1 tháng 7.
Khi người dân đăng ký thay đổi thông tin.
Trong hộ khẩu, cảnh sát sẽ cập nhật.
Vào trong cơ sở dữ liệu về cư trú.
Và thu hồi sổ giấy.
Cơ sở dữ liệu sẽ được điều chỉnh.
Thông qua mã số định danh cá nhân trên thẻ căn cước công dân.
Một trong những điểm mới trong luật cư trú sửa đổi.
Là sẽ không cấp mới.
Cấp lại sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Sau khi Bộ Công an hoàn thiện.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư giai đoạn 2.
Từ ngày 1 tháng 7.
Người dân có thể không cần phải cầm sổ hộ khẩu giấy đi giao dịch.
Thậm chí người dân có thể.
Ngồi tại nhà khai báo thủ tục cư trú trực tuyến.
Ngoài ra, từ ngày luật cư trú có hiệu lực.
Sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Đã được cấp vẫn được sử dụng.
Và có giá trị như giấy tờ, tài liệu.
Xác nhận về cư trú cho đến hết ngày 31 tháng 12.
Thưa quý vị, kỳ thi vào lớp 10.
Tại thủ đô Hà Nội thì vẫn đang nhận được.
Nhiều sự quan tâm của các thầy cô giáo.
Các em học sinh cũng như là các bậc phụ huynh.
Việc học sinh tạm dừng đến trường.
Trong một thời gian và việc công bố.
Môn thi thứ tư là môn thi lịch sử.
Đã khiến cho cuộc thi.
Vốn đã căng thẳng.
Nay lại càng trở nên căng thẳng hơn.
Vâng, thưa quý vị, mới đây nhất thì.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã đưa ra thông báo.
Nếu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quyết định lùi lịch thi thì Sở Giáo dục.
Và Đào tạo thành phố Hà Nội sẽ.
Cần chủ động lùi thời gian thi vào lớp 10.
Điều này thì cũng đã phần nào giảm căng thẳng.
Cho cả thí sinh và người nhà thí sinh.
Cũng như là giáo viên.
Nếu theo đúng dự kiến ban đầu.
Thì kỳ thi lớp 10 sẽ chính thức diễn ra.
Vào cuối tháng 5 tới đây.
Như vậy kỳ thi năm nay sẽ sớm hơn năm học trước.
Một tháng rưỡi, thời gian chuẩn bị cho kỳ thi.
Rất ngắn nên việc lo lắng là điều.
Không thể tránh khỏi. Trước thông tin.
Có thể lùi thời gian thi lớp 10.
Đã khiến các thầy cô giáo, các em học sinh.
Thở phào nhẹ nhõm.
Có thêm thời gian để ôn tập.
Thì có thể củng cố kiến thức.
Sẽ đảm bảo.
Cái kết quả học tập kỳ thi của bọn con hơn, và như vậy thì cũng sẽ khiến cho bọn.

Kiến của Hà Nội.
Thì cũng khá là phù hợp.
Vì với tình hình Covid hiện nay.
Với cả bọn em khá thiệt thòi ạ.
Vì là năm nay đã phải thi tận 4 môn.
Mà lại so với năm.
Cách đây 2 năm ạ, thì là cũng giống bọn em ạ.
Nhưng mà các anh chị đã được.
Thi đến tận tháng 6 ạ.
Đi học muộn hơn 3 tuần.
Vì dịch covid mười chín.
Dù được học online nhưng hiệu quả không như học trực tiếp.
Trên lớp nên việc lùi thời gian thi.
Là hầu hết mong muốn của các thầy cô giáo.
Cũng như các em học sinh.
Qua đó giúp thầy và trò.
Củng cố kiến thức bị hỏng.
Trong thời gian nghỉ gián đoạn.
Nếu như được lùi lại thời gian.
Thì thêm thời gian là 2 tuần đúng không ạ?
Thì các con cũng sẽ.
Kỹ càng hơn.
Sẽ chuẩn bị kỹ càng hơn.
Về cái lượng hệ thống kiến thức, lượng kiến.
Cũng như là các con sẽ được ôn tập.
Kỹ càng hơn.
Mong muốn được lùi nhưng chỉ với khoảng 2 tuần.
Là hợp lý bởi lâu hơn.
Sẽ dẫn đến tâm lý chờ đợi.
Còn đối với các trường.
Dù kịch bản như thế nào.
Thì công việc học và ôn tập.
Vẫn phải được hoàn thành theo dự kiến.
Thực tế nếu như lùi lịch thi 2 tuần.
Thì có thể các con sẽ có nhiều thời gian ôn tập hơn.
Thế nhưng mà khi lùi lại.
Thay đổi lịch thi.
Thì nó cũng có một phần nào đấy ảnh hưởng đến việc là.
Có thể bây giờ các con đã tâm thế chuẩn bị sẵn sàng rất nhiều.
Thế mà bây giờ lại lùi lại.
Thì cảm giác chờ đợi nó cũng sẽ khiến cho ảnh hưởng một phần nào đến tâm lý.
Chúng tôi cũng đã triển khai những kế hoạch hoạt động chuyên môn cần thiết.
Để nhằm đánh giá lại kiến thức của học sinh khối 9.
Một cách sát thực.
Và chúng tôi đã có những cái bài kiểm tra.
Và dự liệu sẽ có những cái bài kiểm tra.
Mà cả về thời gian và nội dung kiểm tra.
Có nhiều điểm tương đồng với bài thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Trước đó, Hà Nội dự kiến được tổ chức thi vào lớp 10.
vào ngày hai mươi chín tháng mười
Và 30 tháng 5.
Với bốn môn thi là ngữ văn, toán, ngoại ngữ và lịch sử.
Gần 10 vạn học sinh khối 9 của Hà Nội.
Cũng là từng đó gia đình.
Đang ngóng chờ vào quyết định chính thức của sở này.
Vì vậy, việc có lùi hay không lùi kỳ thi.
Và lùi đến khi nào?
Thì Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cần sớm có công bố chính thức.
Để ổn định tâm lý cho các em.
Sau đây sẽ là tiểu mục điểm báo.
và biên tập viên của hà nội
tiến viên viu anh sẽ tiếp tục đồng hành cùng với quý vị
Xin mời Vi Anh.
Vâng, xin cảm ơn anh Thế Cương.
Ngày 24 tháng 3 năm 2000.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Ở Geneva, Thụy Sĩ.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có bài phát biểu tại phiên họp cấp cao.
Khóa họp 46 Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhấn mạnh việc Việt Nam.
Đã đảm bảo quyền con người trong đại dịch.
Thông tin được đăng tải trên báo.
Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Theo thông tin, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Nêu bật các chính sách nỗ lực.
Và thành tựu của Việt Nam.
Trong bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Trong bối cảnh đại dịch.
Vừa kiểm soát đại dịch, chăm sóc sức khỏe người dân.
Vừa duy trì tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Đảm bảo an sinh xã hội.
Phó Thủ tướng cũng thông tin về những đóng góp.
Của Việt Nam trong nỗ lực chung của thế giới.
Ứng phó với đại dịch COVID-19.
Như hỗ trợ khẩu trang, vật tư y tế.
Cho hơn 50 nước và đối tác quốc tế.
Đề xuất và được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Thông qua bằng đồng thuận nghị quyết.
Chọn ngày 27 tháng 12.
Là ngày quốc tế phòng chống dịch bệnh.
Với mục đích nâng cao nhận thức.
Về việc phòng ngừa và ứng phó các dịch bệnh.
Cử tri và nhân dân đánh giá cao.
Lực lượng công an quyết liệt đấu tranh.
Chấn áp tội phạm.
Đó là khẳng định của Chủ tịch Ủy ban Mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Khi trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Đến kỳ họp thứ 11.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Theo báo cáo, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận.
Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Cử tri và nhân dân cả nước đã đánh giá cao.
Lực lượng công an, các cơ quan tư pháp.
Và chính quyền các cấp về những kết quả.
Trong đấu tranh phòng chống chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Quyết liệt trong xử lý các đối tượng.
Băng nhóm tội phạm buôn bán vận chuyển.
Trái phép các chất ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Tuy nhiên, báo cáo cũng chỉ ra.
Những lo lắng của cử tri và nhân dân cả nước.
Trước tình trạng phát tán rất nhiều các bài viết.
Hình ảnh phản cảm, bạo lực.
Lối sống thiếu lành mạnh trên mạng xã hội.
Thời gian vừa qua.
Hà Nội vừa công bố 6 đồ án quy hoạch.
Phân khu đô thị tại các quận Hoàn Kiếm.
Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Làm cơ sở triển khai việc cải tạo.
Chỉnh trang đô thị, tạo bộ mặt thủ đô.
Ngày càng khang trang hiện đại, đảm bảo.
Chất lượng và tiện nghi sống cho người dân.
Theo việc này đánh giá Hà Nội.
Cần phải rất nhiều những giải pháp đồng bộ.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế.
Và Đô thị số ra sáng nay.
Mục tiêu giãn hơn 215.000 dân.
Ra khỏi khu vực nội đô lịch sử.
Được dư luận đặc biệt quan tâm.
Và đặt câu hỏi làm thế nào?
Để thực hiện hiệu quả khi khu vực này.
Vẫn đang là mảnh đất hứa đối với nhiều người.
Để triển khai hiệu quả.
Việc di rời người dân khỏi 4 quận nội đô.
Theo các đồ án quy hoạch.
Phân khu đô thị nội đô lịch sử.
Các chuyên gia cho rằng Hà Nội.
Cần thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó trước tiên phải xác định rất rõ.
Các loại đối tượng giãn dân.
Để có chính sách thích hợp với từng loại đối tượng.
Bên cạnh đó phải xác định nơi đến thuận tiện.
Cho người dân có chất lượng sống cao hơn.
Chỗ ở trong nội đô.
Quý vị và các bạn vừa cùng tôi điểm qua.
Những nội dung đáng chú ý được đăng tải.
Trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Và chương trình An ninh ngày mới sẽ được tiếp tục.
Với tiểu mục Sáng Phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Vi.
Thưa quý vị, trong tối ngày 25 tháng 3.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Thuận An.
Tỉnh Bình Dương đã tổ chức phong tỏa.
Khu phố 4 phường An Phú.
Vì có ca mắc Covid-19 mới trong cộng đồng.
Người đàn ông được xác định dương tính virus sars cov hai.
Đang sinh sống tại Bình Dương.
Từ trước Tết Nguyên đán Tân Sửu đến nay.
Sau khi nhận được kết quả xét nghiệm dương tính.
Ngành y tế Thuận An đã tiến hành cách ly điều trị.
Đồng thời tiến hành rà soát xác định.
Có 8 trường hợp tiếp xúc gần.
Và đưa vào khu cách ly tập trung.
Lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Qua điều tra dịch tễ, người đàn ông sinh năm 1977.
Quốc tịch Trung Quốc, mắc Covid 19.
Nghi nguồn lây nhiễm từ Campuchia.
Bởi ít ngày trước người này có đến cửa khẩu quốc tế.
Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh lấy hàng.
Và tiếp xúc gần với người Campuchia.
Trong tối 25 tháng 3.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu người dân.
Tạm ngưng sử dụng tất cả các sản phẩm.
Có liên quan đến pate chay.
Bởi cùng ngày, ngành y tế tại thành phố.
Thông báo một trường hợp tử vong.
Và hai trường hợp nguy kịch nghi ngộ độc loại thực phẩm này.
Chùm ba ca bệnh này đến từ tỉnh Bình Dương.
Người nhà cho biết vào ngày 20 tháng 3.
Có nấu bún riêu chay cho ba người thân.
Trong đó dùng nguyên liệu một hộp pate chay đã bị phồng lên.
Một bệnh nhân đã tử vong.
Còn hai bệnh nhân 16 và 53 tuổi đang nguy kịch.
Triệu chứng lâm sàng của ba ca bệnh.
Giống nhiễm độc botulinum.
Chất độc tìm thấy trong các ca ngộ độc do pate chay giữa năm rồi.
Tuy nhiên, các bác sĩ cũng không loại trừ khả năng.
Các bệnh nhân mắc bệnh khác.
Trong đó có viêm thân não.
Trong tối ngày 25 tháng 3.
Bác sĩ của trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Đã mang hai lọ thuốc giải độc botulinum.
Vào thành phố Hồ Chí Minh hội chẩn điều trị.
Cũng trong chiều tối 25 tháng 3.
Liên quan đường dây buôn bán tân dược giả VN Phạc Ma.
Cơ quan điều tra đề nghị truy tố bị can Nguyễn Việt Hùng.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Cùng một số bị can khác.
theo kết luận điều tra vào ngày mười sáu tháng năm năm hai nghìn mười
Cục Quản lý Dược tiếp nhận hồ sơ xin cấp đăng ký.
Số 2 loại thuốc nhãn mát heo 2000 Canada sản xuất.
Cơ quan điều tra xác định bị can Nguyễn Việt Hùng.
Với chức vụ quyền hạn là Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Đã thiếu trách nhiệm không kiểm tra rà soát kỹ biên bản thẩm định.
Đã đồng ý đưa hai loại thuốc trên ra hội đồng xét duyệt cấp số đăng ký.
Hành vi của bị can Hùng vi phạm quy chế hoạt động của hội đồng xét duyệt.
Dẫn đến việc hai loại thuốc này được cấp số đăng ký.
Khi hồ sơ không đảm bảo theo quy định.
Cơ quan điều tra đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố thêm bị can Nguyễn Minh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần vn phạc ma.
Võ Mạnh Cường, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế SNC.
Và tám người khác về tội buôn bán hàng giả.
Đồng thời cơ quan điều tra đề nghị truy tố bị can Phạm Hồng Châu.
Nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược.
Và Lê Đình Thanh, công chức Cục Hải quan tp hcm.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng bị can Nguyễn Thị Thu Thủy.
Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc Cục Quản lý Dược.
Bị đề nghị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Chuyển sang một số thông tin khác về hạ tầng giao thông.
Sau phản ánh của người dân và báo chí.
Thì Tổng công ty Điện lực Tp hcm.
Để yêu cầu công ty điện lực Tân Phú.
Cho gỡ trụ tháo dây một số đoạn.
Tại khu vực trụ điện nằm dưới lòng đường.
Tại đường Tô Hiệu, quận Tân Phú.
Trước nhiều phản ánh vị trí của hàng trụ điện này.
Gây mất an toàn giao thông.
Ngành điện đã cho tháo dỡ một số trụ.
Và đường dây trên tuyến đường Tô Hiệu.
Động thái này vẫn phải thực hiện.
Dù hiện tại mặt bằng để đặt trạm biến áp.
Đấu nối với công trình ngầm hóa.
Vẫn chưa được quận Tân Phú bàn giao.
Trong chiều 25 tháng 3.
Điện lực tp hcm làm việc với quận ủy quận 8.
Để phối hợp giải quyết các vướng mắc về ngầm hóa.
Phát triển lưới điện trên địa bàn quận này.
Hai đơn vị đánh giá quận 8 là địa bàn đang đô thị hóa.
Nên việc tăng cường phối hợp trong quản lý và phát triển lưới điện.
Là rất cần thiết.
Đồng thời hai đơn vị thống nhất sẽ xây dựng quy chế phối hợp.
Để nhanh chóng giải quyết các tồn tại vướng mắt.
Trong việc cung cấp điện trên địa bàn.
Nhất là khắc phục tình trạng ngầm hóa trên địa bàn quận 8 khá thấp.
Phía điện lực cũng lên kế hoạch quy hoạch phát triển lưới điện đồng bộ.
Với quy hoạch phát triển của quận 8.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đặc biệt phải đẩy nhanh quy hoạch ngầm hóa lưới điện.
Để hạn chế các tai nạn liên quan.
Đến chiều 25 tháng 3.
Ủy ban nhân dân xã Phong Hòa, tỉnh Đồng Tháp.
Đã phối hợp cùng các ngành liên quan.
Lắp biển báo điều tiết lưu thông.
Để người dân có thể qua lại chợ hai bên cầu Phong Hòa.
Trước đó một ghe lúa tông trực diện vào nhịp giữa.
Khiến cầu bị sập.
Ngày 25 tháng 3.
Ghe chở lúa do tài công Nguyễn Đức Trung.
Tuổi, ngụ huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Điều khiển từ hướng sông Hậu.
Vào kênh Mương Khai.
Khi đến đoạn chợ Bầu Hút thì ghe lúa của ông Trung.
Tông trực diện vào nhịp giữa cầu Phong Hòa.
Làm sập cầu và ghe lúa cũng bị chìm tại chỗ.
Vụ tai nạn không làm ai bị thương.
Ông Trung đã kịp bơi vào bờ.
Người dân xung quanh đã giúp chủ ghe cứu phần lúa còn lại.
Trên ghe và tiến hành trục vớt.
Ước tính ghe này đang chở khoảng 50 tấn lúa.
Tổng thiệt hại vụ tai nạn khoảng hàng trăm triệu đồng.
Cầu Phong Hòa được xây dựng khá lâu, chiều dài khoảng Cầu Phong Hòa được xây dựng khá lâu.
Chiều dài khoảng 60 mét.
Cho Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp quản lý.
Vụ việc đang được công an huyện Lai Vung tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng.
Xe ben chè ẩu tại Biên Hòa, Đồng Nai.
Va chạm nam sinh chạy xe máy khiến em văng lên lề đường bị thương nặng.
Cảnh sát giao thông thành phố đã mời tài xế lên làm việc.
Và tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã lập biên bản xứ phạt tài xế Nguyễn Thanh Tuấn.
Tuổi, ngụ huyện Cẩm Mỹ.
Tài xế Tuấn là người đã lái xe ben.
bị kiểm soát sáu mươi c bốn mươi nghìn sáu trăm tám mươi sáu
Lưu thông trên đường số 5 khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Đã vượt ẩu hút xe máy của nam sinh 19 tuổi.
ngụ phường Tam Hiệp thành phố Biên Hòa.
Khiến nam sinh này bị hất văng vào lề và chấn thương nặng.
Công an tp Biên Hòa sau khi tiếp nhận thông tin.
Đã vào cuộc xác minh làm việc với người nhà nạn nhân.
Đồng thời truy tìm phương tiện và mời tài xế Tuấn lên làm việc.
Đội cảnh sát giao thông đã lập biên bản xứ phạt hành chính.
Tài xế Tuấn với mức phạt 11 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 3 tháng.
Vì hành vi vượt làng không đúng quy định gây tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, thông tin thêm một địa điểm kinh doanh.
Xăng dầu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bị điều tra cung cấp xăng giả tiếp tục gây xôn xao dư luận.
Bởi tác hại khi tuồn mặt hàng kém chất lượng này ra thị trường.
Không chỉ làm ảnh hưởng đến riêng các doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực nhiên liệu mà gây thiệt hại lớn.
Đến kinh tế dân sinh và vận hành công nghiệp khác.
Phó giáo sư tiến sĩ chuyên ngành động cơ Đỗ Văn Dũng.
Đã dành cho Sáng Phương Nam cuộc trò chuyện xung quanh vấn đề này.
Ngày 25 tháng 3, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các cơ quan chức năng công an tỉnh Đồng Nai và Bộ Công an.
Đã phối hợp thực hiện công tác kiểm tra lấy mẫu.
Tại cây xăng của công ty trách nhiệm hữu hạng dầu khí Thanh Bình.
Nằm trên trục đường chính từ Gò Vấp ra khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Cũng như vào trung tâm thành phố.
Nên lượng phương tiện dừng để đổ nhiên liệu tại đây rất lớn.
Do đó thiệt hại liên quan nếu người dùng nạp xăng không đủ chuẩn cũng rất lớn.
Động cơ phương tiện có nguy cơ hư hỏng cao.
Cũng như xả thải nhiều chất độc hại ra không khí.
Cái hiện tượng mà làm xăng giả thì có từ lâu rồi.
Cách đây cũng phải mười mấy 20 năm chứ không phải đến bây giờ.
Cụ thể là khi mà cái đường ống dẫn khí từ ngoài giàn khoan vào bờ.
Ở nhà máy xử lý ga Kiên Cố hoặc là nhà máy nhiệt điện Phú Mỹ.
Thì lúc đó Cantensat.
Đọng lại và cũng đã có những người dân mà đục vào cái đường ống đó.
Để lấy condensate để pha vào xăng.
Và hiện nay thì condensate cũng là chất mà được nhiều cái công ty họ thu gom lại họ bán.
Ở bán đầu tiên là mục tiêu chính là để mà làm xăng công nghiệp.
Tức là pha với sơn hoặc là pha các cái chất phụ gia tẩy rửa là chính.
Do giá thành nó rẻ.
Cho nên nhiều người lợi dụng cái yếu tố đó để mà pha vào xăng.
Nhưng mình thường thấy là cái hiện tượng cháy xe thường xuyên xảy ra.
Bởi vì sao?
Giả sử như pha xăng với condensate hoặc là các cái chất xăng thơm chẳng hạn đi.
Thì như vậy là do các cái ống cao su trong các hệ thống dẫn nhiên liệu của ô tô và xe gắn máy.
Thì nó tính toán chịu được cho cái loại xăng thật chứ không phải là loại xăng giả.
Chính vì vậy khi mình đổ xăng giả vào.
thì cái việc đầu tiên là các cái sông giả vào thì các cái hệ thống dẫn dân liệu của ô tô và xe ăn máy thì nó tính toán chịu được cho các loại xăng thật chứ không phải loại xăng giả
Và sẽ xảy ra cái tình trạng là rò rỉ xăng ra.
Và khi mà xăng nó rò rỉ thì chỉ cần một cái tia lửa điện là nó phực cháy.
Cái thứ hai là nó tác động đến cái kết cấu của ô tô, làm cái tuổi thọ của động cơ nó hư rất là nhanh.
Khuyên dùng là xe từ xăng từ A95 trở lên, mà bây giờ khi xăng giả người ta pha vào thì như vậy là cái chỉ số octan nó thấp hơn.
Và chắc chắn là khi mình xài xăng giả thì cái xe nó sẽ xảy ra hiện tượng kích nổ. Mà.
Hiện tượng kích nổ thì cái sóng áp suất nó rất là mạnh và nó gây cong dên này, nó gây mòn bít tông này, nó xếp bạc.
Rồi nó rất nhiều cái hiện tượng xảy ra làm cho cái xe thay vì chạy 10, 15 năm thì nó bây giờ cái tuổi thọ nó ngắn đi.
Bộ lọc khí thải, người ta gọi là bộ trung hòa khí thải.
Trong đó có các cái chất platin, có các chất palladium, có các chất rhodium.
Để mà những cái chất độc từ động cơ sinh ra thì nó sẽ tác dụng với nhau để sinh ra những cái chất không độc mà thải ra môi trường nhằm bảo vệ môi trường.
Thấp nhất cũng phải 1.000 đô.
Thì khi mà sử dụng các cái chất phụ gia không đúng thì như vậy khí thải nó sẽ mang các cái chất phụ gia không đúng.
Lấy ví dụ như là acetat chì chẳng hạn, thì những cái chất này nó sẽ phủ trên bề mặt của cái lớp gốm mà có platin, có palladium, có rhodium.
Và nó vô hiệu hóa cái tác dụng của.
Cái bộ lọc khí thải.
Nghe cọc cọc cọc cọc khi mà giả sử mình đang đi số cao, số 4 chẳng hạn, mà đang chở nặng mà mình kéo ép ga mà không trả số thấp hơn thì ngay lập tức sẽ nghe tiếng cọc cọc cọc cọc cọc trong động cơ, và cái đó là cái hiện tượng kích nổ nó đang xảy ra là do xăng không đúng chất lượng.
Liên quan đến chuyên án đường dây kinh doanh xăng giả cực lớn vừa được triệt phá vào tháng 2 năm 2021.
Công an xác định kẻ đứng đầu.
Tên Phan Thanh Hữu, 64 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, là người tổ chức móc nối với những đầu nậu tiêu thụ ở các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiếp tục mở rộng điều tra các chân rết còn lại của đường dây này.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa có quyết định khởi tố vụ tai nạn giao thông lật xe chở gỗ keo khiến 7 người chết xảy ra trên địa bàn xã Trí Nang, huyện Lang Chánh của tỉnh Thanh Hóa.
Khi lưu lượng thông thoáng, chứ thực tế và bất kể khung giờ nào trong ngày, cầu Thanh Trì cũng trong tình trạng quá tải, các xe lưu thông không bao giờ đạt được tốc độ tối đa cho phép trên cầu.

Chỉ là có những cái vụ ùn tắc thậm chí là 3 tiếng, 4 tiếng, 5 tiếng thì về cơ bản phần lớn là do các cái vụ va chạm tai nạn giao thông. Thì cái khả năng và cái cơ hội của cái lực lượng cứu hộ và ứng phó sau tai nạn ấy, là để tiếp cận vào cái vị trí đó rất khó khăn, bởi vì khi mà lưu lượng giao thông lớn thì toàn bộ các cái phương tiện giao thông là không những đi vào hai làn ở trên cái phần đường và cầu mà họ còn đi sang cái làn dừng khẩn cấp, và điều đó cản trở tất cả những cái lực lượng cứu hộ tiếp cận vào hiện trường để có thể kéo cái xe tai nạn ra cái làn dừng khẩn cấp.
Theo các chuyên gia, chúng ta cũng phần nào có thể bằng lòng với giải pháp hiện tại để giảm thiểu tai nạn giao thông trên tuyến này.
Tuy nhiên, về lâu dài thì cần nhìn rõ bản chất của việc ùn tắc trên cầu Thanh Trì đến từ việc quá tải gấp nhiều lần khả năng thông hành của cầu và việc tốc độ hạ tầng kết nối giữa đôi bờ sông Hồng phát triển ì ạch như hiện nay.
Không bắt kịp tốc độ phát triển của xã hội đã dẫn đến tình trạng ùn tắc nghiêm trọng hiện nay. Người dân không có nhiều lựa chọn để thay thế lộ trình ngoài cầu Thanh Trì.
Tuy nhiên, vấn đề kết nối và hòa nhập vào mạng lưới giao thông nội đô cũng lại đang là bài toán khó đối với các cơ quan chức năng.
Khi mà bây giờ chúng ta xây thêm cầu thì sẽ đấu nối như thế nào vào mạng lưới, khi mà quỹ đất trong nội đô đang rất eo hẹp và không có mạng lưới giao thông chờ sẵn để đấu nối? Việc xây dựng cầu như vậy, thứ nhất nó đòi hỏi nguồn vốn rất là lớn. Mỗi chiếc cầu đòi hỏi.
Không có nhiều dư địa để đưa cầu vào nội đô đâu. Chúng ta có thể xây cái cầu bắc qua sông, nhưng cái cầu đó nó tiếp nối vào cái khu vực đường nào của thành phố Hà Nội thì hiện nay thực ra là chúng ta có rất ít lựa chọn.
Thế cho nên là việc xây dựng cầu bắc qua sông Hồng phải được tính toán trong cái mạng lưới giao thông của thành phố và không phải là việc dễ dàng.
Sau hơn 10 năm đi vào khai thác, cầu Thanh Trì đã phải oằn mình gánh công suất gấp 8 lần thiết kế ban đầu.
Vậy nên ùn tắc không phải là điều quá khó hiểu.
Nhưng trong cả một quãng thời gian dài đó.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vẫn đang loay hoay đánh giá.
Thử nghiệm các phương án tổ chức giao thông.
Chứ vẫn chưa thể đưa ra được một giải pháp hữu hiệu.
Việc tìm được phương án điều chỉnh hợp lý nhất.
Trong điều kiện hạ tầng giao thông hiện có vẫn đang bế tắc.
Trong khi đó thì lượng phương tiện vẫn tăng lên.
Còn các giải pháp của các cơ quan chức năng.
Vẫn tỏ ra hụt hơi so với tốc độ phát triển của xã hội.